Ngày 26 tháng 7 tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, diễn đàn khuyến nông với chủ đề.
Giải pháp phát triển cây ăn quả đáp ứng thị trường xuất khẩu đã được tổ chức.
Tham dự diễn đàn có hơn 300 đại biểu là các diễn giả, chuyên gia, các nhà khoa học.
Nhà quản lý, các viện trường, đại diện lãnh đạo ngành nông nghiệp các tỉnh phía Nam.
Và hơn 170 nông dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã tập trung đánh giá hiện trạng canh tác cây ăn quả hiện nay.
Của từng địa phương, tuyên truyền phổ biến về tiến bộ khoa học kỹ thuật và tiêu chuẩn sản xuất cây ăn quả.
Để đáp ứng nhu cầu thị trường xuất khẩu và nội địa.
Trên cơ sở đó, kiến nghị đề xuất nhiều giải pháp phát triển cây ăn quả bền vững.
Đáp ứng nhu cầu thị trường hiện nay, nhất là các giải pháp áp dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Vào sản xuất cây ăn trái, nâng cao năng lực bảo quản, tăng cường chế biến sâu các sản phẩm cây ăn quả.
Nâng cao giá trị gia tăng hàng nông sản, xây dựng thương hiệu, chỉ dẫn địa lý.
Chứng nhận bảo hộ độc quyền thương hiệu hàng hóa Việt Nam cho từng loại cây ăn quả đặc sản của từng tỉnh trong thời gian tới.